Thưa quý vị, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng, vùng biển các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Ninh Thuận có gió mạnh cấp 6, có lúc cấp 7.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét và biển động mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 m.
Trên đất liền, dưới tác động của hoàn lưu bão số 12 cộng với ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía bắc dồn xuống.
Trong đêm nay, ở khu vực từ Quảng Trị trở vào đến Khánh Hòa cũng như các tỉnh Tây Nguyên tiếp tục có mưa to, với lượng mưa trong đêm nay phổ biến từ 50 100 mm.
Sang ngày mai, từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Ngãi và Bình Định cũng như các tỉnh Con Tum và Gia Lai sẽ là những vùng có mưa nhiều.
Trong khi đó, trọng tâm là các tỉnh phía Nam Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi với lượng mưa trong ngày mai phổ biến từ 40 70 mm.
Có nơi mưa to trên 150 mm.
Với diễn biến mưa như vậy nên từ nay đến ngày 13 tháng 11, lũ trên các sông mở rộng ra các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam, Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông từ Quảng Trị đến Khánh Hòa ở mức báo động 2 đến báo động 3, có sông trên báo động 3.
Các sông ở Quảng Bình và khu vực Tây Nguyên ở mức báo động 1 đến báo động 2 và có sông trên báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, xả lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp ven sông và các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Đối với khu vực Nam Bộ, ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 12 là không đáng kể.
Đêm nay và ngày mai ở Nam Bộ chỉ có mưa một vài nơi.
Do mưa ít nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Nam Bộ tiếp tục cao từ 31 đến 33 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ chỉ từ 24 cho đến 27 độ.
Trong khi đó ở miền Bắc, không khí lạnh liên tục được tăng cường.
Vì thế Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng ít đến quang mây với mức nhiệt đêm giảm thấp.
Vùng núi đêm nay nhiều nơi nhiệt độ giảm xuống chỉ còn 13 cho đến 16 độ.
Còn ở thủ đô Hà Nội cũng như vùng đồng bằng, nhiệt độ là dưới 19 độ, trời rét về đêm và sáng.
Sang ngày mai trời nắng hanh, độ ẩm giảm xuống dưới 55.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ giao động trong khoảng là từ 27 đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai.